Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin hôm nay có những nội dung chính sau đây.
Mở đầu là phần tin trong nước quan trọng.
Chiều nay tại Hà Nội, Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 đã thành công tốt đẹp.
Sau 2 ngày làm việc khẩn trương, nghiêm túc, hiệu quả.
Phát biểu kết luận hội nghị, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Yêu cầu công an các đơn vị địa phương đặc biệt quan tâm đến công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Tô Lâm chỉ rõ, công an các đơn vị địa phương phải tập trung làm tốt công tác tham mưu chiến lược.
Với Đảng, Nhà nước về bảo vệ an ninh, lợi ích quốc gia, với yêu cầu đặt ra là không để bị động bất ngờ.
Về mặt chiến lược, an ninh phải được tăng cường.
Và bảo đảm vững chắc hơn trên các lĩnh vực địa bàn.
Về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, Bộ trưởng yêu cầu.
Bằng mọi biện pháp kéo giảm tội phạm về trật tự xã hội, không để tội phạm lộng hành, vì bình yên.
Và hạnh phúc của nhân dân. Điều tra, xử lý tội phạm kinh tế tham nhũng với phương châm xử lý một vụ.
Cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực, theo đúng tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Nâng cao chất lượng công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự, tiếp tục đẩy mạnh công tác.
Cải cách hành chính, chuyển đổi số trong công an nhân dân, tập trung thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Và các dịch vụ công của ngành công an. Đổi mới các mặt công tác, phát huy vai trò trách nhiệm của thủ trưởng.
Các đơn vị tạo chuyển biến mạnh mẽ trong các mặt công tác công an, bảo đảm tài chính, hậu cần.
Kỹ thuật, phục vụ kịp thời, đáp ứng yêu cầu công tác chiến đấu của toàn lực lượng.
Trước mắt, toàn lực lượng công an tổ chức thực hiện có hiệu quả các văn bản chỉ đạo của Đảng.
Nhà nước và của Bộ Công an về việc tổ chức Tết 2023, trọng tâm là chỉ đạo quyết liệt cao điểm tấn công.
Chấn áp, truy nã tội phạm, bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão, chú trọng chăm lo đời sống vật chất.
Tinh thần để cán bộ chiến sĩ vui xuân đón Tết.
Trong chương trình, hội nghị đã tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2022 và công bố.
Trao danh hiệu, phần thưởng của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an tặng các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong công an nhân dân, đồng thời phát động phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023.
Sau khi sổ hộ khẩu, sổ tạm trú bị thu hồi hoặc hết hiệu lực, người dân cần lưu ý những gì để thực hiện?
Các giao dịch hành chính để phục vụ giao dịch. Những thông tin hữu ích được lãnh đạo Cục Cảnh sát.
Quản lý hành chính đưa ra trong buổi họp báo của Bộ Công an diễn ra vào chiều ngày hôm qua.
Theo Thiếu tướng Nguyễn Quốc Hùng, Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính Bộ Công an.
Đến nay đã có 13 bộ ngành và 4 doanh nghiệp nhà nước, 24 địa phương và một số hệ thống khác thuộc.
Quản lý của Bộ Công an đã kết nối với dữ liệu quốc gia về dân cư. Tuy nhiên, quá trình này còn gặp.
Một số hạn chế. Một là các cái đơn vị qua hạ tầng công nghệ thông tin thì chưa.
Chưa có hệ thống kết nối hoặc đã được đầu tư từ lâu, thiếu đồng bộ, chưa được nâng cấp do ảnh hưởng đến việc kết nối và chia sẻ dữ liệu. Cái thứ hai, thì nhiều bộ ngành địa phương chưa triển khai đầy đủ phương án bảo đảm an toàn thông tin, ít được nâng cấp, gia hạn bản quyền phần mềm, chưa cập nhật các bản và lỗi thường xuyên, do đó các hệ thống của các bộ ngành đơn vị địa phương chưa đáp ứng an ninh an toàn và chưa được kết nối chính thức để triển khai dữ liệu dân cư. Bộ Công an cũng nêu thêm thực trạng một số hoạt động ảnh hưởng tới tiến độ thực hiện triển khai kết nối dữ liệu dân cư, có nguy cơ ảnh hưởng tới việc triển khai luật cư trú. Do vậy, người dân cần lưu ý. Thì sau khi sổ hộ khẩu, sổ tạm trú bị thu hồi hoặc hết hiệu lực, người dân thì có thể sử dụng 7 các biện pháp như sau. Một là sử dụng căn cước công dân gắn chip. Hai, công dân, cơ quan tổ chức dùng thiết bị đọc mã QR code ở căn cước công dân gắn chip. Ba là công dân, cơ quan tổ chức sử dụng thiết bị đọc thông tin trong chip trên cơ sở căn cước công dân phục vụ giải quyết thủ tục hành chính, giao dịch dân sự. Bốn, người dân tra cứu khai thác thông tin cá nhân.

Bộ Công an cho biết, để đẩy nhanh quá trình kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cần có sự vào cuộc quyết liệt của các bộ, ngành, địa phương.
Trong đó, Bộ Công an sẽ tiếp tục thực hiện kết nối, tổ chức đào tạo nguồn nhân lực, sử dụng thành thạo công nghệ thông tin.
Bộ Công an đã đề nghị các cơ quan.
Đơn vị, tổ chức các sở ngành có liên quan.
Căn cứ thông tin trên căn cước gắn chip, thông báo mã số định danh cá nhân.
Xác định thông tin cư trú của công dân khi giải quyết các thủ tục hành chính.
Sáng nay tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia đã diễn ra lễ công bố chính thức.
Hiệp hội Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Việt Nam VFRA.
Hiệp hội Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Việt Nam được thành lập theo quyết định của Bộ Công an.
Và quyết định của Bộ Nội vụ là tổ chức xã hội nghề nghiệp đầu tiên và duy nhất có pháp nhân chính thức.
Hoạt động trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ với quy mô toàn quốc.
Hiệp hội sẽ tập hợp hội viên, hỗ trợ nhau hoạt động có hiệu quả.
Góp phần vào việc phát triển kinh tế xã hội của đất nước, tăng cường kết nối.
Hợp tác trong nước và quốc tế để hỗ trợ thúc đẩy ngành công nghiệp sản xuất.
Phương tiện thiết bị phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại Việt Nam phát triển.
Tại buổi lễ, Hiệp hội Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Việt Nam cũng đã triển khai.
Chương trình hoạt động tri ân vì cuộc sống bình yên. Đây là một trong những hoạt động nhằm tri ân.
hỗ trợ người dân, cán bộ, chiến sĩ trong lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Không may bị thương, hy sinh hoặc lập thành tích đặc biệt khi làm nhiệm vụ và hỗ trợ công tác.
Phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Về việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Quý Mão.
Và lễ hội xuân 2023, Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện gửi các bộ ngành liên quan.
Các cơ quan trung ương.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia, các bộ ngành tổ chức.
Chính trị xã hội và Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đẩy mạnh tuyên truyền.
Vận động người dân tự giác chấp hành pháp luật về an toàn giao thông, thực hiện đã uống rượu bia.
Không lái xe. Các cơ quan truyền thông cập nhật kịp thời tình hình tai nạn giao thông.
Ủn tắc giao thông, nhất là các tuyến giao thông chính, đầu mối giao thông trọng điểm.
Nâng cao năng lực, chất lượng dịch vụ vận tải hành khách, đáp ứng nhu cầu đi lại của người dân.
Bảo đảm an toàn giao thông, bảo đảm điều kiện an toàn các công trình kết cấu hạ tầng giao thông.
Tăng cường tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Đường sắt, đường thủy, giao Ủy ban An toàn giao thông quốc gia kiểm tra.
Đôn đốc các bộ ngành địa phương triển khai thực hiện.
Trong đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán Quý Mão, Công an tỉnh Bắc Ninh đã liên tiếp triệt xóa 3 đường dây.
Đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng với tổng số tiền khoảng hơn.
1.300 tỷ đồng.
Mới đây nhất, ngày 19 tháng 12, Công an tỉnh Bắc Ninh đã phá thành công chuyên án bắt giữ 12 đối tượng.
Trong đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng có quy mô lớn, bước đầu đấu tranh.
Cơ quan công an xác định từ ngày 19 tháng 11 cho đến ngày 6 tháng 12 năm 2022.
Các đối tượng đã giao dịch cá độ bóng đá 2.300.000 điểm, tương đương với số tiền là hơn một trăm.
Tỷ đồng. Quá trình bắt giữ khám xét, cơ quan công an đã tạm giữ 4 xe ô tô.
Máy vi tính, điện thoại và nhiều đồ vật, tài liệu liên quan đến hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Của các đối tượng. Hiện công an tỉnh Bắc Ninh đang đấu tranh mở rộng.
Làm rõ hành vi phạm tội của các đối tượng trong đường dây.
Cũng tại Bắc Ninh, bốn đối tượng trong đường dây mua bán trái phép chất ma túy từ Sơn La.
Về Bắc Ninh tiêu thụ vừa bị công an thành phố Bắc Ninh bắt giữ.
Ngày 16 tháng 12, tại phường Võ Cường, công an.
Bắc Ninh bắt quả tang Lò Thị Hoa và con trai là Quảng Văn Anh cùng ở tỉnh Sơn La.
Đang tàng trữ trái phép 5 bánh heroin và gần 188 gam ma túy tổng hợp.
Hoa khai nhận mua ma túy từ Sơn La mang về Bắc Ninh bán lại cho Nguyễn Bá Thịnh ở huyện Yên Phong.
Khám xét nơi ở của Thịnh thu giữ gần 12 gam heroin và hơn 27 gam ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an bắt giữ thêm Nguyễn Trọng Hùng.
Chú thành phố Bắc Ninh là người đi nhận ma túy cùng với Thịnh.
Chiều nay, Công an Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức họp báo thông tin về vụ bắt 33 người là lãnh đạo.
Cán bộ, nhân viên các trung tâm đăng kiểm về hàng loạt hành vi như đưa hối lộ.
Nhận hối lộ, môi giới hối lộ và giả mạo trong công tác xảy ra tại 9 trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
Công an tp hcm cho biết sau khi xác định rõ vai trò, phương thức thủ đoạn hoạt động của các nghi phạm.
Công an tp Hcm đã triển khai kế hoạch.
Án bắt giữ các nghi phạm, khám xét khẩn cấp tại 9 trung tâm đăng kiểm gồm 62.
D Long An, 7102D Bến Tre, 8302D Sóc Trăng, 6602D Đồng Tháp, 6302D Tiền Giang.
Cùng do Trần Lập Nghĩa làm giám đốc, 50 15D tp Thủ Đức do Nguyễn Trọng Vĩnh làm giám đốc.
V quận Bình Tân, 5010D huyện Củ Chi, 5017D huyện Nhà Bè cùng tp Hcm.
Tại các trung tâm do ông Trần Lập Nghĩa làm giám đốc, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm phát hiện nhóm hành vi giả mạo trong công tác.
Cụ thể, các trung tâm này dùng thủ đoạn lập danh sách đăng kiểm viên nhưng không làm việc tại trung tâm.
Nhằm hợp thức hóa quy định về điều kiện nhân lực phải đảm bảo có tối thiểu 3 đăng kiểm viên.
Giao thông. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh hiện đang lấy lời khai của Trần Hồng Phát, quê thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi cướp tài sản. Phát là nghi phạm khống chế bé trai 4 tuổi ở phường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh để cướp chiếc vòng vàng.
Kết quả điều tra xác định vào khoảng 10 giờ sáng ngày 18 tháng 12, Phát chạy xe máy trên đường Trần Văn Cẩn, phường Phú Thọ Hòa, quận Tân Phú thì thấy bé trai 4 tuổi đang chơi cùng với một nhóm bạn, phát hiện trên tay của bé trai đeo vòng vàng.
Người này áp sát kéo nạn nhân lại gần để khống chế rồi cướp lấy chiếc vòng vàng trên tay của đứa trẻ. Sau một ngày truy xét, cảnh sát phát hiện Phát đang chạy xe máy ở quận Bình Tân nên khống chế bắt giữ. Tại cơ quan điều tra, Phát khai do nghiện ma túy và thiếu tiền tiêu xài nên nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của bé trai. Sau khi gây án, nghi phạm đem chiếc vòng vàng đi bán được hơn 1 triệu đồng.
Ngoài vụ cướp trên, cơ quan điều tra xác định Phát còn chiếm đoạt một chiếc điện thoại di động của một bé gái 7 tuổi tại một quán cà phê trên đường Khuông Việt, phường Phú Trung vào ngày 5 tháng 12.
Một cháu bé 5 tuổi bị rơi xuống hố cọc ép bê tông công trường thi công tại huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ cứu nạn thành công.
Vào chiều ngày 19 tháng 12, cháu bé bị rơi xuống hố cọc ép bê tông sâu khoảng 15 mét tại công trường khu đô thị Thăng Long Hôm Hiệp Phước, thị trấn Hiệp Phước, huyện Nhơn Trạch.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường. Sau hơn 20 phút trấn an tinh thần cháu bé, sử dụng các thiết bị cứu nạn cứu hộ chuyên dùng, lực lượng cứu hộ đã đưa được bé lên mặt đất.
Nạn nhân đã được sơ cấp cứu tại chỗ và đưa đến trung tâm y tế để theo dõi. Đến nay, sức khỏe cháu ổn định.
Những tháng cuối năm, dự báo tình hình buôn lậu, gian lận thương mại sẽ có chiều hướng gia tăng. Các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm qua mắt lực lượng chức năng để đưa các mặt hàng giả, hàng nhái, hàng kém chất lượng, không rõ nguồn gốc ra thị trường.
Để ngăn chặn hoạt động vi phạm này, Cục Quản lý Thị trường tỉnh Quảng Ninh đã chỉ đạo các đơn vị tăng cường giám.

Các cơ sở kinh doanh trên địa bàn ký cam kết thực hiện nghiêm các quy định của nhà nước về kinh doanh thương mại, không buôn bán hàng giả, hàng nhái không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng hóa xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ.

các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi nhằm qua mặt hàng giả hàng nhái hàng kém chất lượng không rõ nguồn gốc ra thị trường